Tổng cục Môi trường và Trung tâm Đa dạng sinh học ASEAN vừa vinh danh 4 vườn di sản ASEAN của Việt Nam mới được công nhận.
Việc này đã đưa Việt Nam trở thành quốc gia có nhiều vườn di sản ASEAN nhất trong khu vực.
Trước đó, tháng 10 năm 2019, tại Hội nghị Bộ trưởng Môi trường ASEAN lần thứ 15 diễn ra tại Thái Lan.
Bốn vườn quốc gia của Việt Nam được công nhận danh hiệu vườn di sản ASEAN.
Gồm vườn quốc gia Bidoup, núi Bà, Lâm Đồng, Vũ Quang ở Hà Tĩnh, Lò Gò, Sa Mát ở Tây Ninh.
Và khu bảo tồn thiên nhiên Ngọc Linh ở Con Tum.
Chương trình Vườn Di sản ASEAN được các bộ trưởng về môi trường thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Thống nhất triển khai từ năm 2003 với mục tiêu bảo tồn đa dạng sinh học có tầm quan trọng của khu vực và quốc tế.
Góp phần nâng cao nhận thức về bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, hướng tới phát triển bền vững.
Việc được công nhận thêm 4 vườn di sản ASEAN đã đưa Việt Nam trở thành quốc gia có nhiều vườn ASEAN nhất trong khu vực.
Với 10 vườn di sản ASEAN.